Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phối hợp với cán bộ Ngân hàng Liên Việt Postbank chi nhánh tỉnh Bắc Kạn ngăn chặn thành công một vụ lừa đảo chuyển tiền để đầu tư chứng khoán.
Vào khoảng 11 h ngày 11 tháng 8, một người dân trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đến phòng giao dịch của ngân hàng Liên Việt Postbank chi nhánh tỉnh Bắc Kạn yêu cầu giao dịch viên rút tiền từ tài khoản tiết kiệm đang gửi tại ngân hàng với số tiền là 150 triệu đồng.
Mục đích để nạp vào tài khoản chuyển tiền vào gói đầu tư chứng khoán mới tham gia.
Nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo, nhân viên ngân hàng đã báo cáo lãnh đạo ngân hàng và liên hệ với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp giải quyết.
Sau khi được các cán bộ của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và cán bộ ngân hàng giải thích, nhận thấy việc mình chuyển tiền đầu tư có dấu hiệu bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nên người này dừng mọi hoạt động giao dịch và chuyển tiền.
Tuy nhiên, trước đó vào ngày 10 tháng 8, nạn nhân đã thực hiện chuyển tiền từ tài khoản ngân hàng của mình mở tại Vietinbank với số tiền 90 triệu đồng đến số tài khoản mang tên Nguyễn Thị Ngọc Trinh mở tại ngân hàng VIB.
Sau đó vào ngày 11 tháng 8, các đối tượng yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển tiền thì được ngăn chặn.